Sáng nay mùng 1 tháng 2, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức họp mặt kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, lễ trao huy hiệu 75 năm, 70 năm, 65 năm tuổi Đảng.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh dự và phát biểu.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, Đảng bộ và nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đời đời ghi nhớ công lao Chủ tịch Hồ Chí Minh, biết ơn sự cống hiến của thế hệ cách mạng đi trước, sự hy sinh của mẹ Việt Nam anh hùng, mẹ liệt sĩ, đồng bào, chiến sĩ cả nước, của nhân dân.
Gòn, Chợ Lớn, Gia Định, Thành phố Hồ Chí Minh cho độc lập dân tộc, thống nhất đất nước. Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh kiên trung sáng tạo với 90 năm hoạt động, chiến đấu, trưởng thành dưới lá cờ vinh quang của Đảng, góp phần xứng đáng vào cuộc cách mạng giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Một trong những bài học được rút ra từ thực tiễn của thành phố là không ngừng chăm lo, tạo dựng niềm tin của nhân dân.